Một buồng chuối tiêu hồng loại ngon nhất với hàng chục nải to, nặng từ 20 đến 30 kg, bán tại vườn ngay lúc này chỉ được từ 15 đến 20 nghìn đồng.
Theo các hộ dân trồng chuối, chưa bao giờ giá chuối trong nước lại rẻ như năm nay.
Và chớ trêu thay là ngay cả khi giá rất rẻ thì việc tiêu thụ được chuối lúc này cũng vô cùng khó khăn.
Sau đây là ghi nhận nhanh của phóng viên truyền hình nhân dân tại vựa chuối lớn nhất miền Bắc, đó là tỉnh Hưng Yên.
2 tuần nay, vợ chồng bà Cước như ngồi trên đống lửa vì hơn 4 hecta chuối tiêu hồng với sản lượng hơn 200 tấn đã đến ngày thu hoạch nhưng không có ai hỏi mua.
Chuối già buộc phải chặt, thế nhưng lại không bán được, nhiều hộ dân đang phải để chuối chín dần khắp nhà.
Bán khoảng độ 15 đến 20 nghìn trở lại, không có người mua chứ không có phải là mà bán được. Đấy, mà tiêu thụ thì bây giờ là người nông dân làm ra thì cũng chỉ muốn là nhờ các cấp ở cấp trên, là nhờ tất cả mọi nơi là tiêu thụ cho để cho nông dân cho đỡ trồng ra một năm trời mới được một buồng chuối.
Mà trong khi đó chúng tôi trồng ra là không có cái hóa chất độc hại gì cả, không có thuốc sâu gì cả.
Nhiều năm qua vẫn trong tình trạng là thực tế năm nào Trung Quốc người ta cũng thu mua. Đấy.
Phần lớn thí dụ tỷ lệ 10 năm thì phải có đến 8 năm Trung Quốc là thu mua.
Thế dân cứ theo trào lưu là làm thôi, không phải có gì, chưa tính đến cái đoạn.
Thế còn thực tế là bên nông.
Phòng nông nghiệp cũng đã có hướng là để mình làm sang cái chuối để vào VietGAP.
Thế nhưng mà thực tế mới làm mới gọi chỉ dẫn địa lý nhưng chưa chưa chưa thực hiện cái ý cả.
Năm ngoái, cũng giờ này, thương lái Trung Quốc sang Việt Nam sôi sục tìm mua chuối với giá từ 80.000 đồng đến 150.000 đồng một buồng.
Nguyên nhân là do nhu cầu tăng đột biến do mưa bão nhiều, chuối của Trung Quốc bị thiệt hại, không cho thu hoạch.
Năm nay chuối được mùa, thị trường Trung Quốc không còn thiếu như năm ngoái nên thương lái không sang thu mua.
Trong khi đó, năm nay diện tích trồng chuối tăng đáng kể do hiệu ứng giá vụ trước.
Với bài toán của chuối ở Khoái Châu là những diện tích các hộ là diện tích nhỏ lẻ, sản xuất mỗi người theo một hướng.
Do vậy mà hiện nay thì tỉnh đã có những chính sách để giải quyết bài toán này.
Để đáp ứng được yêu cầu của xuất khẩu cũng như là đáp ứng được các cái đơn hàng số lượng lớn xuất khẩu đi các thị trường mà có giá.
Hàng chục nghìn tấn chuối vẫn chưa tìm được đầu ra.
Trong khi đó, mỗi tuần đơn vị này có thể tiêu thụ từ 80 đến 100 tấn chuối chất lượng cao.
Nhu cầu xuất khẩu cũng có thể lên tới 500 đến 700 tấn một tháng nếu có nguồn cung đạt chất lượng.
Tuy nhiên, chuối quả đủ điều kiện xuất sang các thị trường Hàn Quốc, Nga, Ả Rập lại không hề có lúc này.
Chuối mà để đủ tiêu chuẩn xuất khẩu thì hiện tại đang thiếu rất nhiều.
Ví dụ như công ty của chúng tôi là đang đối với những cái đơn hàng xuất khẩu lớn thì.
Tôi không dám nhận tại vì cái chuối không đủ để tiêu chuẩn, không đủ tiêu chuẩn để xuất khẩu.
Còn ở thị trường ngoài bây giờ chuối của bà con trồng trôi nổi thì là bị cái tình trạng là không đủ tiêu chuẩn.
Về cái cảm quan chung là thứ nhất là nhìn về mẫu mã không đạt, cái thứ hai về trọng lượng không đạt.
Toàn tỉnh Hưng Yên hiện có gần 1.000 hectare chuối với tổng sản lượng gần 70.000 tấn.
Riêng huyện Khói Châu đã có hơn 700 hectare, chiếm khoảng 50.000 tấn. Thế nhưng.
Lượng chuối này không bảo đảm các tiêu chuẩn xuất khẩu.
Nếu cứ tiếp tục sản xuất theo hướng chất lượng thấp và phụ thuộc vào thị trường Trung Quốc thì người trồng chuối Hưng Yên sẽ còn gặp nhiều khó khăn.